Hồng Nhi xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay ngày 18 tháng 3.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 20 giờ 40 phút hàng ngày trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Mở đầu là cụm tin tức đáng chú ý trong nhịp đập đô thị.
Vừa được Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh gửi Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Để báo cáo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh dự báo tổng doanh thu sau thuế trong một năm đầu.
Tuyến metro số 1 đi vào vận hành ước tính hơn 224 tỷ đồng.
Trong đó doanh thu bán vé là 201 tỷ đồng, doanh thu ngoài vé là 48 tỷ đồng.
Sản lượng khách dự kiến đạt 68.000 lượt khách một ngày.
Theo đề xuất, giá vé nạp tiền trước vào thẻ đi tàu bằng 75% giá vé lượt.
Từ 6.429 đồng đến 17.293 đồng mỗi lượt.
Vé một ngày là 46.000 đồng, vé 3 ngày là 104.000 đồng.
Loại vé này không bị giới hạn lượt đi lại.
Với hành khách đi lại nhiều, có thể chọn mua vé tháng 320.000 đồng một tháng.
Học sinh sinh viên được giảm 50% khi mua vé tháng, còn 160.000 đồng một tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến miễn phí vé đi metro số 1 cho một số đối tượng ưu tiên.
Như trẻ em dưới 6 tuổi, người khuyết tật, người trên 70 tuổi, người có công với cách mạng.
Chủ đầu tư dự báo sản lượng hành khách năm.
Đầu tuyến metro số 1 vận hành, dự kiến đạt gần 68.000 lượt khách một ngày.
Và có thể tăng lên 110.000 khách một ngày.
Do đó, tổng doanh thu sau thuế ước tính là 224,9 tỷ đồng.
Tiền trợ giá đã bao gồm chi phí khấu hao thiết bị là 928,4 tỷ đồng.
Sau những năm đầu, trợ giá sẽ giảm dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Đồng thời thông báo truy tìm Vũ Thị Bích Diệu.
Sinh năm 1991, là giao dịch viên của ngân hàng.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2013 đến tháng 3 năm 2014.
Lê Mỹ Thuận là kiểm soát viên kế toán của Ngân hàng Đông Á.
Đã lợi dụng tên đăng nhập, mật khẩu của các giao dịch viên.
Trong đó có Vũ Thị Bích Diệu, sinh năm 1991.
Là giao dịch viên phòng giao dịch Bến xe miền Tây của Ngân hàng Đông Á.
Để thực hiện việc chiếm đoạt trên 7,6 tỷ đồng của ngân hàng này.
Thông qua các sổ tiết kiệm của khách hàng.
Sau đó Diệu xin nghỉ việc.
Và không rõ nơi cư trú.
Nhiều lần gửi giấy mời nhưng Diệu không đến hợp tác.
Do đó, Công an Tp Hcm thông báo truy tìm.
Ai biết Diệu ở đâu, liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm.
Số 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10 để phục vụ điều tra.
Thông tin thêm đến quý vị và các bạn.
Ngày 18 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông báo đến những ai đã từng ký hợp đồng.
Mua bán đất nền với công ty Hoàng Huỳnh Gia.
Trụ sở tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra để làm việc.
Cung cấp thông tin.
Trước đó, ngày 25 tháng 1 2020, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Huỳnh Tấn Lộc, giám đốc công ty trên.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức bán đất nền dự án không có thật.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về việc đảm bảo nguồn cung xăng dầu.
Cho thị trường trong nước, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Xem xét tạo điều kiện tăng thêm hạn mức tín dụng.
Cấp cho các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng tập trung xem xét.
Với các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu được Bộ Công Thương.
Phân giao sản lượng nhập khẩu xăng dầu tăng thêm.
Để kịp thời nhập khẩu xăng dầu theo hạn mức nhập khẩu.
Góp phần đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Đơn giản hóa quy trình, rút ngắn thời gian xét duyệt cấp tín dụng.
Đa dạng hóa các loại sản phẩm tín dụng.
Kịp thời đáp ứng nhu cầu vốn tín dụng của các doanh nghiệp đầu mối.
Kinh doanh xăng dầu có đủ điều kiện theo quy định.
Bên cạnh đó, cơ quan quản lý yêu cầu xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thiếu trách nhiệm trong công tác tín dụng với nhóm doanh nghiệp này.
Về giá xăng dầu, Bộ Công Thương đang thực hiện điều hành giá 10 ngày trên một lần.
Quỹ bình ổn đã trích ra 500 đến 1.500 đồng một lít.
Và sắp tới sẽ giảm thuế bảo vệ môi trường, giảm giá xăng dầu.
Vietravel Airlines vừa kiến nghị Thủ tướng loạt giải pháp.
Để gỡ khó cho các hãng bay, trong đó có miễn thuế nhập khẩu nhiên liệu hàng không.
Do chi phí nhiên liệu tăng, lạm phát nên Viettravel Airlines gửi chính phủ 5 kiến nghị.
Nhằm giảm bớt gánh nặng tài chính cho ngành hàng không.
Để có thể dần hồi phục trong năm 2022.
Trong đó, hãng bay này đề xuất các bộ ngành chức năng xem xét giảm mức thuế nhập khẩu.
Với nhiên liệu hàng không xuống 0% thay vì 7% như hiện nay.
Đồng thời giảm thuế môi trường về 1.000 đồng mỗi lít đến hết năm nay.
Thay vì áp thuế 1.500 đồng một lít.
Vietravel Airlines cũng mong muốn.
Chính phủ đẩy nhanh gói hỗ trợ tín dụng cho doanh nghiệp hàng không.
Cả nhà nước và tư nhân trong bối cảnh dòng tiền đã cạn sau thời gian mùa đông.
Liên quan đến hoạt động của ngành hàng không.
Ngày 18 tháng 3, Vietnam Airlines tiếp tục phát thông tin khuyến cáo khách hàng.
Theo dõi kỹ điện thoại, email để cập nhật lịch bay thường xuyên.
Nguyên nhân là sân bay Tân Sơn Nhất đang tạm dừng khai thác một đường cất hạ cánh.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 4.
Nên có thể ảnh hưởng đến giờ khởi hành, giờ đáp của các chuyến bay.
Đặc biệt là trong khung giờ cao điểm.
Mô hình kinh doanh B2B trở thành xu hướng trong những năm gần đây.
Do chính phủ thúc đẩy chuyển đổi số trong kinh doanh.
Theo thống kê, hiện có 11% doanh nghiệp đăng ký gian hàng.
Tuy nhiên, doanh thu của những doanh nghiệp này đang tăng trưởng mạnh.
Do tận dụng được mạng lưới khách hàng từ các sàn thương mại điện tử.
Đây là yếu tố để Bộ Công Thương tiến tới nâng tỷ lệ gian hàng Việt Nam.
Trên sàn B2B, mở rộng được khách hàng tiềm năng từ nhiều quốc gia.
Doanh nghiệp quy mô vừa và nhỏ tại Việt Nam đến nay.
Gặp bài toán lớn trong xuất khẩu, chủ yếu đến từ bế tắc đầu ra.
Chưa đủ nguồn lực để khảo sát thị trường.
Các sàn thương mại điện tử giao thức B2B, Business to Business ra đời.
Để giải quyết thách thức đó.
Với sự tham gia của các ông lớn như Alibaba.com, Amazon, JD.com.
Thương mại điện tử xuyên biên giới năm hai nghìn.
Đã tăng trưởng đến 25,7% so với cùng kỳ năm trước.
Còn theo báo cáo của Amazon Global Selling.
Thì ghi nhận trong thời gian từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam đã bán tổng cộng 7,2 triệu sản phẩm cho khách hàng thế giới.
Bình quân mỗi phút có 14 sản phẩm.
Số lượng sản phẩm của doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam tiêu thụ trên Amazon.
Tăng 34% so với năm hai nghìn.
Dịch Covid ấy, cái việc mà đi công tác nước ngoài.
Hay là để tìm kiếm khách hàng đi phát triển thị trường.
Là cái vấn đề mà hoàn toàn không có cách nào khác để mà thực hiện được trong thời điểm dịch.
Toàn bộ các hoạt động kinh doanh thương mại của mình.
Là chuyển sang là chuyển đổi số.
Khi mà mình thấy thực sự hiệu quả.
Khi mà mình có thể hẹn với khách hàng. Đó.
Sau đó thì mình live stream cho khách hàng về nhà xưởng. Đó.
Đây nhà xưởng của chúng tôi đây.
Máy móc của chúng tôi đây.
Sản phẩm của chúng tôi đây.
Và trong quá trình đó mình có thể hoàn toàn giao lưu với khách hàng.
Cho khách hàng có thể nhìn thấy được sự người thật việc thật mặc dù.
Nên là có thể xóa nhòa được khoảng cách.
Và trong cái thời điểm dịch thì mình làm việc ở đâu miễn có internet là được.
Từ khi mà dịch Covid bùng phát.
Thì mình cảm giác như là cái lượng inquiry mà mình nhận về.
Tức là cái đơn hỏi hàng nhận về.
năm hai nghìn hai mươi một nó khác hẳn so với năm hai nghìn hai mươi
Và khác hẳn so với năm 2019.
Nó nhiều hơn và nó đa dạng hơn.
Từ tất cả các quốc gia trên thế giới.
Và đặc biệt là những cái quốc gia nhỏ.
Như Cambodia hoặc là những cái quốc gia nhỏ hơn.
Ví dụ như là họ thương mại nhiều.
Ví dụ Singapore thì họ hỏi hàng rất là nhiều.
Và đặc biệt là Hồng Kông.
Amazon và Alibaba.com thống kê sơ bộ.
Có 30% trong số hơn 500.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Bắt đầu việc bán hàng toàn cầu thông qua các kênh trực tuyến.
Và chỉ 11% đã đăng ký trên các nền tảng thương mại điện tử.
Đây là con số khá khiêm tốn.
Cần được gia tăng phi mã trong thời gian tới.
Sau những thành công doanh số thực của thương mại điện tử B2B năm 2022.
Khoảng từ 2.000 đến khoảng 3.000 doanh nghiệp tham gia lên sàn.
Con số này thì nó là khá là khiêm tốn.
So với tổng cái số lượng SME ở thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên, cái tốc độ tăng trưởng này.
Cùng kỳ nếu mà so với lại năm 20.
Thì thực sự mặc dù có đại dịch Covid.
Nhưng mà cái số lượng tăng trưởng nó lên tới 30% rồi.
Nói về cái sự ngần ngại.
Của các doanh nghiệp vừa và nhỏ ở thị trường Việt Nam.
Thì thực sự là họ chưa có được cung cấp đầy đủ kiến thức.
Cũng như là mình trao cho họ cái niềm tin về chuyên môn.
Mình sẽ giải quyết thông qua những cái buổi sự kiện.
Để giúp cho doanh nghiệp có thêm nhiều kiến thức về thương mại điện tử.
Cái niềm tin của họ sẽ được trao.
Và họ sẽ tích cực tham gia tìm hiểu trước.
Về những cái tính năng của sàn thương mại điện tử.
Và hy vọng là họ sẽ cảm thấy.
Cái việc tham gia vào cái việc kinh doanh.
Trên cái nền tảng thương mại điện tử.
Nó khá dễ và chi phí khá thấp.
Cũng như là đem lại hiệu quả công việc rất cao.
Không chỉ từ bản thân các sàn thương mại điện tử B2B.
Tìm kiếm mạng lưới đối tác.
Mà Bộ Công Thương hiện nay đang đóng vai trò chủ đạo.
Trong gia tăng tỷ lệ gian hàng doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Trên các nền tảng số này.
Hai buổi ra mắt gian hàng quốc gia.
Do Bộ Công Thương kết nối với gd com.
Và mới đây là Alibaba com.
Góp phần lớn tăng tự tin cho chủ doanh nghiệp.
Đưa sản phẩm đến với đối tác xuyên biên giới.
Những cái phiên tư vấn hoặc là những cái hoạt động hỗ trợ.
Tư vấn xuất khẩu và thương mại điện tử.
Cho hơn 2.500 doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Chúng tôi đã tổ chức được là hơn 20 cái khóa đào tạo và tư vấn.
Về kỹ năng, nâng cao năng lực cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để áp dụng cái marketing trực tuyến.
Cũng như là xúc tiến thương mại của mình.
Trong số những cái khóa mà đào tạo đó.
Có những khóa đào tạo thì là trực tiếp.
Nhưng có những khóa mà đào tạo.
Ở những địa phương do là đỉnh dịch không tổ chức được trực tiếp.
Thì chúng tôi vẫn tổ chức được trực tuyến.
Với những khóa đào tạo đó.
Và nhờ đó thì là doanh nghiệp đã có được cái kỹ năng rất là hiệu quả.
Trong cái việc là marketing xuất khẩu trên nền tảng thương mại điện tử.
Thương mại điện tử ở thị trường Việt Nam.
Đã có quy mô lên tới 5 tỷ usd.
Với tốc độ tăng trưởng 81.
Nhanh thứ hai tại Đông Nam Á.
Mức tăng trưởng này được đánh giá là cao nhất.
Trong 3 năm trở lại đây của Việt Nam.
Đưa hàng hóa thông thương trên sàn thương mại điện tử.
Là xu thế tất yếu cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đã đến với bạn hàng, các đầu mối xuyên biên giới.
Tuy nhiên, đánh giá về rủi ro trong tập quán kinh doanh.
Điều kiện của các hiệp định thương mại quốc tế.
Thì xuất khẩu qua sàn thương mại điện tử B2B.
Hay xuất khẩu trực tiếp thì đều ngang nhau.
Những kỹ năng và kiến thức về giao thương quốc tế nào?
Sẽ là nền tảng để doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Tận dụng được sự ưu việt của sân chơi này.
Không chỉ riêng phố đi bộ Bùi Viện nổi tiếng là khu vui chơi.
Hấp dẫn giới trẻ ban đêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây nhiều tuyến đường khác như Phạm Văn Đồng, Nguyễn Văn Lượng, quận Gò Vấp.
Hoạt động kinh doanh đồ ăn, thức uống cũng trở nên rất sôi động.
Tuy nhiên, để thu hút thực khách, không ít cửa hàng đã tự dịch chuyển.
Biến tướng sang hoạt động không khác gì các quán bar, vũ trường ngoài trời.
Phát sinh nhiều hệ lụy.
Lưu thông dọc tuyến đường Phạm Văn Đồng, đoạn qua địa bàn phường 1 quận Gò Vấp.
và phường 11 quận Bình Thạnh, tp hcm vào buổi tối.
Người đi đường sẽ gặp những luồng sáng đèn nháy laser chói mắt.
Đi kèm đó là hàng loạt âm thanh hỗn độn phát ra từ các dàn loa công suất lớn.
Chưa dừng lại ở đó, một số quán còn ngang nhiên bày trí dàn nhạc ra vỉa hè.
Và sử dụng nhân viên DJ chơi nhạc sàn nhằm lôi kéo khách hàng.
Dù chỉ đăng ký kinh doanh, bán lẻ bia rượu, nước giải khát, cà phê.
Thế nhưng nhiều chủ cơ sở đã thay đổi kết cấu, trang bị dàn ánh sáng âm thanh.
Công suất cực mạnh với hình thức hoạt động như một quán bar vũ trường thực thụ.
Với những hộ dân lân cận, họ đang bị tiếng ồn bủa vây hết đêm này qua đêm khác.
Sức khỏe tinh thần cũng vì thế mà ảnh hưởng.
Đây là cái nhất là cái tiếng ồn, và cái tiếng ồn thì nó không phải là lúc chập tối.
Mà nó kéo dài cho đến 2, 3, 4 giờ sẽ có hôm đến, nếu mà cuối tuần.
Nó là đến 3-4 giờ sáng. Mà lúc bây giờ là không còn hát nữa mà là hét.
Chứ không phải là hát. Nó ồn mà nó chơi trống mà 3 giờ sáng.
Mà chơi trống như thế. Thì chúng tôi toàn là những người dân lao động thôi.
Mà đi làm ban ngày là rất là cực khổ, thì ban tối là cần một cái sự yên tĩnh.
Để nghỉ ngơi hoặc là các cháu nó học hành á mà nó ồn như thế.
Thì nó rất là ảnh hưởng đến cái đời sống, cái sức khỏe.
Theo ghi nhận thực tế của phóng viên chuyên mục Thành phố An toàn, thời gian mở cửa hoạt động.
Của các cơ sở này khá rộng, từ chiều tới khuya, có khi đến 1-2 giờ sáng.
Ngày hôm sau, cao điểm đông khách là từ 21 giờ đến 24 giờ.
Đây cũng là lúc âm thanh ánh sáng sôi động nhất. Đặc biệt.
Hầu hết các cơ sở kinh doanh cà phê nước giải khát này còn kèm phục vụ thuốc shisha.
Tuy nhiên, việc giám sát kinh doanh shisha cũng là điều cần phải bàn tới.
Mặt khác, việc có nhiều thanh niên tụ tập thâu đêm.
Cũng tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự tại địa bàn.
Còn riêng ở shisha, ví dụ người ta hút shisha thì shisha này là có một cơ quan.
Nhập khẩu mình cũng không cấm được, khó vậy đó. Cho nên.
Thí dụ bây giờ chỉ chủ yếu là bây giờ nó phân định ra.
Cái shisha này là cái thuốc này là thuốc phải cai nghiện hay không, còn thuốc này là được nhập khẩu.
Của một công ty nhập khẩu có giấy phép đàng hoàng.
Thì mình không có thể nào mình ấy được, thì buộc thì có những cái đó.
Thì người ta sử dụng thôi. Thì hiện nay mình cũng hạn chế tối đa, cũng nhắc nhở.
Theo Ủy ban Nhân dân phường 1 quận Gò Vấp, trên đường Phạm Văn Đồng.
Thuộc địa bàn phường quản lý hiện có 74 cơ sở kinh doanh các loại dịch vụ.
Trong đó có 20 cơ sở kinh doanh ăn uống. Thời gian qua.
Ủy ban nhân dân và công an phường thường xuyên tổ chức kiểm tra nhắc nhở, yêu cầu.
Các hộ kinh doanh ký giấy cam kết không mở nhạc lớn và lấn chiếm lòng lề đường.
Các vi phạm sẽ bị xử lý. Cụ thể, từ đầu năm đến nay.
Phường đã kiểm tra 10 đợt, nhắc nhở 5 cơ sở, ra quyết định xử phạt.
Hành chánh về tiếng ồn 5 trường hợp. Sau buổi nhắc nhở này thì.
Em sẽ tuân thủ với những cái.
Ban nhân dân phường đưa ra, không có lấn chiếm.
Hiện tại em cũng mới cam kết với bên phường ủy ban rồi, thì sắp tới.
Bên em sẽ hạn chế tối thiểu mà tiếng ồn.
Gây ra cho người dân. Quá trình hoạt động đó mình xử lý.
Là vẫn xử lý theo kiểu là cứ sau 2 giờ mà ồn là mình xử lý phạt.
Đó, cho nên là vẫn vẫn xử lý được. Trong thời gian tới này sẽ.
Tập hợp những cái quán nào mà nó có xử lý.
Nhiều lần thì mình đề xuất.
Ví dụ Sở Kế hoạch Đầu tư cấp phép là mình đề xuất lên đó để.
Thí dụ đưa biên bản bao nhiêu lần đúng pháp luật để rút giấy phép lại.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có nhiều cuộc họp với các sở.
Ngành liên quan để quyết tâm thực hiện vấn nạn ô nhiễm tiếng ồn gây bức xúc dư luận.
Và mất an ninh trật tự liên quan đến các hoạt động có sử dụng loa.
Gây tiếng ồn trong kinh doanh và các hình thức hát karaoke nói chung.
Nhà nước thì tôn trọng cái quyền tự do kinh doanh.
Cái quyền là được làm ăn một cách hợp pháp.
Nhưng mà nhà nước dứt khoát không chấp nhận những hành vi mà từ.
Cái kinh doanh mua bán hoạt động của chính mình tác động ảnh hưởng tiêu cực.
Đến những người xung quanh và cộng đồng dân cư.
Và quan điểm của lãnh đạo thành phố là chúng ta quyết tâm xử lý triệt để.
Và nghiêm túc tất cả các hành vi gây ra tiếng ồn trong khu dân cư.
Theo đúng quy định pháp luật.
Kết quả cho thấy tình trạng bức xúc về tiếng ồn đã được giảm rõ.
Rệt tại nhiều địa bàn trên thành phố.
Tuy nhiên, tại những khu đô thị mới phát triển còn tồn tại nhiều bất cập.
Chính quyền địa phương đóng vai trò đặc biệt quan trọng, bảo đảm hài hòa.
Giữa phát triển kinh tế và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này vào ngày mai.